Vào đêm qua ngày 17 tháng 1, một đợt không khí lạnh ảnh hưởng đến tỉnh Lào Cai đạt ngưỡng mạnh nhất.
Khiến cho nhiệt độ tại các khu vực giảm xuống rất thấp, đặc biệt là tại các vùng núi trời rét đậm rét hại.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai cho biết, lúc 7 giờ sáng nay.
Nhiệt độ đo được tại các địa phương của tỉnh Lào Cai đều đồng loạt giảm sâu.
Cụ thể tại huyện Bảo Yên, quan trắc được nhiệt độ giảm xuống mức 15,7 độ C.
Thành phố Lào Cai nhiệt độ còn 16,2 độ C.
Huyện Bắc Hà 12,2 độ C.
Thị xã Sapa rét hại nặng chỉ còn 8 độ C.
Đây là mức giảm nhiệt thấp nhất ghi nhận được ở các địa phương trong đợt lạnh rét này.
Theo dự báo, hôm nay và ngày mai, không khí lạnh ảnh hưởng đến Lào Cai sẽ suy yếu, đẩy nhiệt độ tăng dần.
Dự báo đêm nay, nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 16 đến 18 độ C.
Vùng cao 13 mười bốn độ C.
Khu du lịch quốc gia Sapa lên mức từ 9 đến 10 độ C.
Mặc dù nhiệt độ có chiều hướng tăng, tuy nhiên tại các địa bàn vùng cao như Bắc Hà, Sapa thì vẫn ở mức thấp.
Do đó người dân cần chủ động giữ ấm cho người và vật nuôi, tránh thiệt hại xảy ra.